Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Bộ trưởng Lê Minh Hoan làm trưởng đoàn.
Đã có buổi gặp gỡ trao đổi với các ngư dân và làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Về công tác chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU.
Để chuẩn bị làm việc với đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu lần thứ.
Tại cảng cá Đề Ghi, huyện Phù Cát, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã trực tiếp trao đổi với ngư dân về những điểm nghẽn, nút thắt trong chống khai thác IUU.
Đồng thời, ngư dân cũng đề nghị Trung ương cần có những cơ chế, chính sách thông thoáng hơn.
Để hỗ trợ ngư dân yên tâm bám biển, đánh bắt hải sản hợp pháp.
Tại buổi làm việc với tỉnh Bình Định, Bộ trưởng Lê Minh Hoan ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực của địa phương.
Trong chống khai thác IUU và đề nghị tỉnh cần phải sớm tìm ra được những con sâu, những chủ tàu vi phạm.
Muốn làm được như vậy, cần phải có sự kết nối, sử dụng sức mạnh của công nghệ.
Cùng sức mạnh của cả hệ thống chính trị và cộng đồng.
Báo cáo thường niên chuyển đổi số doanh nghiệp năm 2023 với chủ đề.
Thúc đẩy chuyển đổi số, chuyển đổi xanh do Cục Phát triển Doanh nghiệp, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phối hợp cùng Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức GIZ thực hiện, vừa được công bố sáng nay ngày 9 tháng 4.
Báo cáo thường niên chuyển đổi số doanh nghiệp 2023 với chủ đề.
Thúc đẩy chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, tập trung vào xu hướng chuyển đổi kép.
Với các sáng kiến xoay quanh ba trụ cột chính: tăng năng suất và hiệu quả kinh tế một cách bền vững.
Tăng cường khả năng chống chịu và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Giảm thiểu hoặc loại bỏ tối đa lượng khí thải nhà kính.
Phân tích mức độ sẵn sàng của các doanh nghiệp cho thấy sự cải thiện đáng kể về điểm.
Đều có mức tăng từ 0,7 đến 1,4 điểm so với năm trước.
Tuy vậy, báo cáo cũng chỉ ra nhiều hạn chế trong việc chuẩn hóa hệ thống quy trình, công nghệ thông tin.
Cũng như nguồn lực đầu tư của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Dù có đủ nhận thức về chuyển đổi số nhưng lại khó có thể tự mình thực hiện quá trình thay đổi mang tính toàn diện này.
Vì vậy, việc có những chính sách, chương trình hỗ trợ, tư vấn về lộ trình.
Ứng dụng giải pháp chuyển đổi số phù hợp là thực sự cần thiết để doanh nghiệp bứt phá trong giai đoạn tiếp theo.
Ngày hôm nay, đoàn doanh nghiệp Trung Quốc đã đến thành phố Hồ Chí Minh.
Gia chương trình truyền thông xúc tiến thương mại đầu tư của các doanh nghiệp Trung Quốc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố phối hợp cùng Hiệp hội các doanh nghiệp Trung Quốc tổ chức.
Việt Nam nói chung, Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng là thị trường truyền thống.
Và có nhiều tiềm năng cho doanh nghiệp Trung Quốc phát triển hoạt động đầu tư kinh doanh.
Các doanh nghiệp Trung Quốc tham gia chương trình chủ yếu hoạt động trong các lĩnh vực công nghệ điện tử.
Công nghiệp chế tạo, quản lý nhân sự, logistics, giáo dục đào tạo, dịch vụ, thương mại, xây dựng, quản lý nhà hàng khách sạn.
Đến Thành phố Hồ Chí Minh lần này để có cơ hội gặp gỡ, tìm hiểu, trao đổi trực tiếp.
Về các vấn đề doanh nghiệp quan tâm, nhu cầu xuất nhập khẩu từng mặt hàng cụ thể.
Được hỗ trợ truyền thông quảng bá thương hiệu, sản phẩm, dịch vụ để tăng cơ hội kết nối kinh doanh cho doanh nghiệp.
Để được hỗ trợ pháp lý về hợp đồng kinh tế, bố trí lịch và bàn làm việc với đối tác, khách hàng.
Hỗ trợ tổ chức hậu cần ký kết hợp tác kinh doanh, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế.
Thương mại đầu tư Việt Nam Trung Quốc ngày càng phát triển.
Thưa quý vị, Ubnd thành phố Đà Nẵng vừa ký ban hành kế hoạch hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ giai đoạn từ năm 2024 đến năm 2025.
Kế hoạch nhằm gỡ khó cho các doanh nghiệp, nâng cao năng lực cạnh tranh, giải quyết việc làm.
Đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
trong năm nay đà nẵng phân đấu có bốn ba trăm linh doanh nghiệp nhỏ và vừa mới được thành lập
Hơn 2,4 tỷ đồng, hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo là hơn 3,5 tỷ đồng, hỗ trợ tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị hơn 4,1 tỷ đồng. Trong năm nay, Đà Nẵng phấn đấu có 4.300 doanh nghiệp nhỏ và vừa mới được thành lập. Hướng
Thời gian gần đây, tại một số địa phương ở huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Xuất hiện tình trạng mua bán sầu riêng non chưa đến thời điểm để thu hoạch.
Và trước thông tin này thì địa phương đã tổ chức rà soát, nắm chặt thông tin.
Để có những giải pháp xử lý kịp thời giúp người dân an tâm hơn.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền.
Thời gian gần đây đã xuất hiện nhiều thương lái đến tận các giường để đặt cọc mua sầu riêng với giá cao.
Có trường hợp cắt trái rất sớm trước thời điểm sầu riêng chín.
Sau đó xử lý hóa chất rồi đem đi tiêu thụ.
Cũng có trường hợp khác là thương lái vào tận giường đặt cọc mua sầu riêng.
Nhưng đến thời điểm thu hoạch thì không thấy thương lái.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng.
Đây có thể được xem là hình thức làm nhiễu thị trường.
Không chỉ gây thiệt hại kinh tế cho một số nhà vườn.
Mà còn ảnh hưởng đến quy tính, thương hiệu sầu riêng của địa phương.
Trước thực trạng này, quyện Phong Điền đã yêu cầu các xã thị trấn nắm chặt tình hình mua bán sầu riêng.
Và khuyến cáo người dân thu hoạch sầu riêng đúng thời điểm để đạt chất lượng cao nhất.